Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, ba trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 khi đi khám bệnh vừa được phát hiện.
Trường hợp thứ nhất được phát hiện tại Bệnh viện Thống Nhất là một bệnh nhân lớn tuổi có nhiều bệnh lý nền.
Sáng ngày 8 tháng 6, bệnh nhân đến thăm khám tại khu sàng lọc nằm tách biệt bên ngoài bệnh viện.
Trong tình trạng sốt, tiêu chảy, đau họng.
Ngay lập tức các bác sĩ nghĩ đến nguy cơ bệnh nhân bị Covid-19 nên đưa vào phòng cách ly lấy mẫu xét nghiệm.
Và phát hiện dương tính với sars cov hai.
Sau khi thông báo cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật, Bệnh viện Thống nhất đã chuyển bệnh nhân.
Đến bệnh viện Bệnh nhiệt đới điều trị.
Quy trình cách ly đảm bảo an toàn cho nhân viên y tế, không ảnh hưởng tới hoạt động khám chữa bệnh.
Hai trường hợp dương tính sars cov hai còn lại là hai vợ chồng được phát hiện khi đi khám bệnh.
Tại bệnh viện Trưng Vương vào ngày 8 tháng 6.
Tại khu vực khám sàng lọc tại cổng bệnh viện, vợ chồng bệnh nhân có biểu hiện ho sốt đau họng.
Nên được bệnh viện chủ động cách ly lấy mẫu xét nghiệm.